Ổ dịch cúm gia cầm H5N6 đã bùng phát trên đàn vịt 2.460 con của trang trại chị Nguyễn Thị Vân, xóm 4, xã Diễn Liên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Cùng với tiêu hủy đàn gia cầm thì Diễn Châu đang nỗ lực để dịch không lây lan trên diện rộng.
Ngoài Nghệ An, Hải Phòng cũng vừa phát hiện hai ổ dịch cúm Ah5N6.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành thông báo đến bà con về tình hình dịch bệnh và hướng dẫn nhân dân các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời ký cam kết với gia đình không giết thịt, không bán chạy, cách ly gia cầm ốm, không vứt xác bừa bãi.
Thực hiện vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng trại theo hướng dẫn của trạm chăn nuôi và thú y.
Với tinh thần chống dịch khẩn trương cùng với tiêu hủy đàn vịt bị bệnh.
Trạm chăn nuôi và thú y huyện đã phun khử trùng tiêu độc trên diện tích 52.000 m2 tại vùng dịch.
Đến ngày 1 tháng 8 đã cấp về 24 liều vaccine H5N1 tiêm phòng cho đàn gia cầm trên địa bàn xã.
Được biết đây là ổ dịch thứ hai bùng phát tại địa bàn Diễn Liên trong năm 2018.
Vì vậy, việc tiêm phòng được cho là biện pháp hiệu quả nhất để phòng chống bệnh cho đàn vật nuôi.
Tại thành phố Hải Phòng cũng vừa phát hiện hai ổ dịch cúm AH5N6 tại xã An Hồng và An Hưng, huyện An Dương.
Khiến 10 con da cầm nhiễm bệnh.
Công tác phòng chống dịch bệnh đang được lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng tích cực triển khai.
Hiện cơ quan chức năng Hải Phòng đã lập biên bản xử lý tiêu hủy toàn bộ số.
Cầm còn sống của hai ổ dịch, phun thuốc khử trùng, đồng thời lập ba chốt kiểm dịch.
Tại các thôn Phạm Dùng, xã An Hồng và thôn Đông Hải, xã An Hưng.
Để phun thuốc phòng dịch đối với người và phương tiện đi qua trong 20 ngày.
Huyện An Dương cũng yêu cầu các hộ dân tạm ngừng nuôi mới gia cầm.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của cán bộ thú y.